Hôm nay mùng 7 tháng 7, Công an Bắc Kạn cho biết đơn vị vừa kiểm tra hành chính một quán bar karaoke trên địa bàn, tạm giữ 49 đối tượng, trong đó có 20 người dương tính với ma túy.
Vào hồi 0 giờ 20 phút sáng nay, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành chính quán bar karaoke Hồng Kông tại thôn Nà Nàng, xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn do bà Mai Thị Trung, thường trú tại tổ 11, phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn đăng ký kinh doanh.
Tại thời điểm kiểm tra, có 49 đối tượng có dấu hiệu sử dụng ma túy trái phép. Lực lượng chức năng thu giữ một gói nhỏ nghi là ma túy ketamin, hai đĩa sứ trắng các đối tượng dùng để nghiền ma túy.
Lực lượng chức năng đã tiến hành đưa cả 49 đối tượng về phòng cảnh sát hình sự để xác minh làm rõ. Qua test nhanh, phát hiện 20 đối tượng dương tính với ma túy. Công an tỉnh Bắc Kạn đang tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ sự việc.